Mới đây, công ty đầu tư phát triển và thương mại Bình Minh, một trong 4 đơn vị trúng đấu giá lô đất.
Ở khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xin bỏ cọc, đối mặt với việc mất hàng trăm tỷ đồng.
Như vậy, sau Tân Hoàng Minh thì đây là doanh nghiệp thứ hai xin bỏ cọc lô đất trúng đấu giá.
Tại khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh từng gây rúng động thị trường bất động sản cuối năm 2000.
Với số tiền cao hơn giá khởi điểm gấp 6,9 lần.
Lý do mà doanh nghiệp này nêu ra là do tình hình Covid-19 ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh.
Doanh nghiệp không đủ vốn để đầu tư vào lô đất 39 tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trước đó, doanh nghiệp này đã nộp hơn 140 tỷ đồng tiền đặt cọc cho lô đất này trước khi thực hiện đấu giá.
Do vậy, việc xin rút khỏi đầu tư dự án tại lô đất 39 đồng nghĩa với việc công ty Bình Minh mất khoản tiền đặt cọc này.
Các chuyên gia bất động sản cho rằng các doanh nghiệp trúng đấu giá bỏ cọc sẽ không gây thiệt hại gì với thành phố Hồ Chí Minh.
Về thị trường, các lô đất ở Thủ Thiêm vẫn có sức hấp dẫn rất cao.
Cuộc đấu giá trước đó đã thu hút đông đảo nhà đầu tư lớn.
Các công ty phát triển bất động sản nhiều kinh nghiệm tham gia với giá đấu cũng cao hơn nhiều so với giá khởi điểm.
Vì vậy nếu không có gì thay đổi, các lô đất đó nếu đem ra tổ chức đấu giá lại thì sẽ nhanh chóng tìm được nhà đầu tư mới.
Liên minh châu Âu cảnh báo về sản phẩm mì ăn liền đệ nhất mì da xuất khẩu của Việt Nam.
Chứa 2 chloroethanol ở mức 1,6 mg trên 1 kg.
Đây là lần thứ ba sản phẩm của Acecook bị cảnh báo kể từ tháng 8 năm 2000.
Hệ thống thông báo an toàn thực phẩm và thức ăn chăn nuôi của Liên minh châu Âu cảnh báo.
Sản phẩm mì ăn liền đệ nhất mì da hương vị bò viên rau thơm.
Do công ty cổ phần Acecook Việt Nam, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh sản xuất.
Có mối nguy là chứa 2 ce ở mức 1,6 mg trên kg.
Theo quy định của châu Âu, 2CE chỉ được phép tồn dư dưới 0,05 mg trên kg.
Acecook Việt Nam chia sẻ, đây là những sản phẩm tồn trên các kênh bán hàng.
Được xuất khẩu sang Liên minh châu Âu trước tháng 8 năm 2021.
Trước đó, ngày 9 tháng 8 năm 2021, Liên minh châu Âu cũng cảnh báo.
Thu hồi hoặc tiêu hủy sản phẩm đối với mì tôm chua cay của Acecook Việt Nam.
Trước những biến động về nguồn cung ứng xăng dầu,
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đề nghị các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu.
Có kế hoạch nhập khẩu, đảm bảo nguồn cung, duy trì bán hàng liên tục.
Để phục vụ sản xuất tiêu dùng trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị Cục Quản lý thị trường phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tăng cường kiểm tra, giám sát tình hình hoạt động của các cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nếu có.
Những tác động của tình hình thị trường xăng dầu thế giới.
Và vướng mắc của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Đã ảnh hưởng đến nguồn cung ứng và hoạt động phân phối xăng dầu.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi giá xăng dầu thế giới tăng, nhưng giá xăng dầu trong nước chưa được điều chỉnh kịp thời, nên các doanh nghiệp trong nước đã.
Đại lý có tâm lý tạm ngưng hoạt động để giảm lỗ.
Trước tình trạng trên, các doanh nghiệp sẽ tăng cường đàm phán.
Với đối tác cung ứng nước ngoài để nhập khẩu.
Đảm bảo đủ mức dự trữ xăng dầu tối thiểu bằng 30 ngày cung ứng theo quy định.
Và cố gắng đảm bảo nguồn hàng.
Để trong bất kỳ tình huống nào cũng có thể đáp ứng tốt nhất.
Theo khả năng và tồn kho thị trường.
Một số doanh nghiệp chủ lực như Petrolimex.
Công ty xăng dầu và dịch vụ hàng hải STS.
Tổng công ty Thương mại Sài Gòn.
Sẽ đảm bảo nguồn cung ứng ra thị trường liên tục trong từ 40 đến 60 ngày.
Khu vực miền Nam đang có khoảng 400 khu công nghiệp.
Được đưa vào quy hoạch với tổng quy mô diện tích lên đến 109.000 hecta đất.
Do ảnh hưởng đại dịch.
Thị trường bất động sản công nghiệp miền Nam gặp khó khăn trong thu hút đầu tư.
Theo báo cáo của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Khu vực miền Nam đang có khoảng 400 khu công nghiệp.
Được đưa vào quy hoạch với tổng diện tích hơn 109 hectare.
Trong đó Bình Dương đang là khu vực tập trung nhiều diện tích.
Bất động sản công nghiệp nhất trong khu vực.
Với quy mô thị phần lên đến 13%, tương đương 14,5 nghìn hectare.
Tỉnh thành có mức độ tập trung cao nhất.
Bao gồm Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Cà Mau, Đồng Nai và Long An.
Chiếm hơn 50% tổng thị phần trên thị trường.
Tuy nhiên, việc thu hút đầu tư tại miền Nam gặp không ít khó khăn.
Do các hoạt động sản xuất đều bị tạm dừng bởi dịch bệnh.
Nhìn chung đây là một năm khó khăn đối với thị trường bất động sản công nghiệp miền Nam.
Thống kê tổng hợp từ Google và các sàn thương mại điện tử Việt Nam cho thấy.
Trong năm 2021, 4,5 triệu người tiêu dùng mới ở các khu vực phi thành thị.
Đã tham gia mua sắm trên các nền tảng số.
Sự tương tác của người tiêu dùng với nhau đang tạo nên diện mạo mới.
Cho thương mại điện tử trong năm 2022 này.
Các đơn vị trong cuộc đua Social Commerce đang tối ưu hóa những nội dung do.
Chính khách hàng sáng tạo, cá nhân hóa trải nghiệm của người mua hàng.
Báo cáo của PwC đến tháng 12 năm 2021, tỷ lệ người mua sắm tại cửa hàng.
Giảm từ 76% năm 2019 xuống 67%, trong khi mua sắm một các thiết bị di động.
Và điện thoại thông minh tăng từ 55 lên 69.
Tỷ lệ này tạo tiền đề cho những cú nổ đơn được chốt.
Trong cao điểm mua sắm Tết Nguyên đán vừa qua.
Covid-19 là tác nhân đẩy nhanh quá trình số hóa kênh bán hàng.
Và hiện tại người tiêu dùng hưởng lợi nhiều nhất bởi họ nhận được.
Tất cả sự thuận tiện của thương mại điện tử.
Câu chuyện thương mại điện tử có đe dọa đến mô hình bán hàng truyền thống hay không?
Vẫn chưa ngã ngũ, kể cả ở các quốc gia phát triển sớm.
Nhưng chắc chắn tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử tại Việt Nam đang cực nóng.
Đang chiếm đến 5% giá trị kinh tế quốc gia trong năm qua.
Sách trắng thương mại điện tử Việt Nam năm 2021 phân tích tiêu chí quan tâm khi mua sắm.
Theo đó, 70% người tiêu dùng lựa chọn yếu tố hàng đầu độ uy tín của trang web ứng dụng thương mại điện tử.
Sẽ được thu hút bởi các chương trình khuyến mãi, 40% lựa chọn vì các chính sách ưu đãi vận chuyển.
Và 39% quan tâm đến mức giá so với mua tại cửa hàng.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, cùng với sự phát triển phi mã của mạng xã hội.
Các sàn thương mại điện tử nhận thấy không thể chỉ phát triển quảng bá trên nền tảng của riêng mình.
Thay vào đó, social commerce tương tác giữa người mua hàng với nhau.
Cũng như từ các KOL đến người tiêu dùng, đang kích thích lực mua sắm một cách đáng kể.
Chúng ta vẫn cần phải tương tác và chúng ta vẫn cần phải thuyết phục khách hàng. Thế thì chính vì như vậy cho nên là những cái tương tác trực tuyến và trực tiếp ở trên sàn thương mại điện tử nó sẽ là một cái xu hướng không thể tách rời của các hoạt động bán hàng ở trên sàn thương mại điện tử. Thì nó có rất nhiều các cái hoạt động khác nhau liên quan đến ví dụ như là các cái buổi livestream bán hàng, ví dụ như là các cái chương trình workshop, live workshop.
Các cái chương trình có thể là conference hoặc có thể là thậm chí là concert.
Chẳng hạn như là công nghệ blockchain hoặc là sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Gia tăng cái trải nghiệm của khách hàng nhiều hơn.
Thì như chúng ta thấy là Amazon thì họ đã nghiên cứu và sử dụng cái chatbot.
Tức là những cái con robot nó có thể là trò chuyện với con người.
Và chốt deal được với con người luôn.
Thì trong thời gian tới.
Các trang thương mại điện tử Việt Nam thì theo tôi đánh giá thì cũng sẽ ứng dụng.
Những cái con chatbot này vào để mà gia tăng và tối ưu hóa được cái trải nghiệm của người dùng.
Trong những năm gần đây, nhiều thương hiệu lớn đã bắt đầu áp dụng hình thức bán hàng.
Qua livestream nhằm đa dạng hóa kênh phân phối và giúp sản phẩm đến gần hơn với khách hàng.
Vừa qua, chủ tịch một công ty viễn thông tại Việt Nam đã đích thân xuất hiện.
Trên sóng livestream để bán hàng.
Theo thống kê từ Lazada Việt Nam, trong những ngày cao điểm của các lễ hội mua sắm.
Nền tảng này đã tạo ra hơn 400 tập livestream mỗi ngày.
Với số lượng người xem tăng gấp 5 sáu lần so với ngày thường.
Hiện tại với số lượng người sử dụng Internet và độ phủ sóng Internet đang ngày càng tăng.
Việt Nam sẽ là thị trường đầy hứa hẹn cho phát triển của livestream và social commerce trong tương lai. Chúng ta hay gọi là các KOL, những người có ảnh hưởng đến dư luận ở trên các sàn thương mại điện tử, chúng ta cũng sẽ thấy là sẽ tiếp tục được.
Với các khía cạnh của USG thì các cái nội dung mà do người dùng tạo ra thì chúng ta cũng biết là đấy là tính chất chung của các cộng đồng. Data đủ lớn thì các cái hoạt động ở trên cộng đồng đấy nó sẽ tạo ra rất nhiều các nội dung.
Cũng có thể là những thứ rất là thú vị.
Ví dụ như là TikTok chẳng hạn, mình thấy là rất nhiều mọi người sử dụng TikTok.
Và TikTok hiện nay là cũng đã liên kết với các sàn thương mại điện tử cho cả người bán và người mua.
Thì mình nghĩ là có rất nhiều các cái trải nghiệm mua hàng thú vị.
Và mọi người sẽ chứng kiến cái ảnh.

Báo diện mạo thương mại điện tử sẽ gắn chặt với social commerce.
Thì song song hình thức bán hàng thông qua livestream.
Thì dạng bài đánh giá hay video ngắn đang ngày càng phát triển mạnh.
Trên các trang mạng xã hội như Instagram, TikTok, Facebook, YouTube.
Các sàn thương mại điện tử đang bước vào cuộc chạy đua công nghệ và máy học.
Để giữ sự quan tâm khách hàng qua những kênh tương tác kể trên.
Cuộc đua nóng đang rất căng thẳng, song là tiền đề cho những bước nhảy mới.
Hiện quy mô của ngành thương mại điện tử tại Việt Nam đạt mức tăng trưởng vượt bậc.
Từ 8 tỷ usd năm 2020 lên 13 tỷ usd trong năm hai nghìn hai mươi.
Điều này góp phần quan trọng trong việc đưa nền kinh tế số Việt Nam.
Cán mốc tăng trưởng ấn tượng khi tăng vọt 31% so với cùng kỳ năm 2022.
Và đạt tổng giá trị GMV là 21 tỷ đô la Mỹ.
Trong top 200 công ty blockchain trên thế giới, có 5 đến 7 công ty do người Việt sáng lập.
Và hiện có khoảng 10 startup của người Việt Nam trong lĩnh vực blockchain.
Có vốn hóa trên 100 triệu.
Đô la Mỹ.
Đánh giá của giới chuyên gia, trong bốn trụ cột công nghệ của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Là Internet vạn vật, trí tuệ nhân tạo, robotics và blockchain.
Thì công nghệ chuỗi khối blockchain là mảng khả thi nhất, startup có thể tận dụng để khai thác và phát triển.
Ở Việt Nam, hiện có nhiều công ty đã nghiên cứu và ứng dụng blockchain.
Trong các lĩnh vực như game, thương mại điện tử, nông nghiệp thông minh.
Trong đó, TC Cloud là một trong những đơn vị sớm tham gia vào khai thác điện toán đám mây.
Ứng dụng blockchain tại các thành phố lớn như Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh.
Với cách làm đơn giản nhưng cho hiệu quả cao.
Thực tế là Việt Nam đang có nhiều ưu đãi cho doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Nhưng chưa có khung pháp lý rõ ràng cho blockchain.
Tuy nhiên, quyết định 942 trên QĐ-TTg phê duyệt chiến lược phát triển chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm hai nghìn.
Sẽ là cơ sở pháp lý để nền tảng blockchain được thừa nhận.
Và sử dụng rộng rãi ở Việt Nam trong tương lai không xa.
Kiếm trên Internet sẽ nhanh chóng cho ra hàng triệu kết quả. Tất cả đều là những lời mời chào rất hấp dẫn như.
Cam kết giá rẻ nhất thị trường.
Đầy đủ chuẩn chỉ của một khu đô thị chỉ chờ cấp sổ.
Đầy đủ hồ sơ pháp lý với lợi nhuận cao.
Trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo cũng tràn lan các hội nhóm.
Thông tin được chạy quảng cáo để tiếp cận khách hàng có nhu cầu tìm hiểu, đầu tư bất động sản.
Một số tổ chức cá nhân đã tư vấn kêu gọi khách hàng tham gia góp vốn.
Chụp danh sách những người đã chuyển tiền để tạo lòng tin, lôi kéo nhiều người khác.
Trước đó, rất nhiều nạn nhân đã dính bẫy thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Với hình thức mời gọi đầu tư, dự án hình thành trong tương lai.
Nhất là tại khu vực quanh các dự án lớn, khu đô thị giãn dân.
Chúng tôi là nhà đầu tư thì chúng tôi đón đầu cái sân bay đó.
Thì chúng tôi mới tìm hiểu ở khu vực đó.
Chúng tôi xuống tới cái dự án thì nó hiện tại cái dự án đó nó chẳng có cái gì cả.
Chỉ là một vườn cây thôi.
Nó dạng um tùm vậy.
Và các bạn sale các bạn chỉ là thế này thế kia thế kia.
Nó vẽ ra một bức tranh rất là đẹp.
Và chúng tôi cứ tưởng tượng theo.
Và từ từ lôi cuốn theo cái bức tranh mà các bạn vẽ ra.
Dễ dàng nhận thấy là hầu hết các vụ lừa đảo bị cơ quan công an khởi tố.
Đều liên quan các doanh nghiệp không uy tín, thiếu kinh nghiệm và năng lực.
Vì thế, nếu những lời chào mời trên mạng xã hội.
Mà giá bất động sản rẻ hơn rất nhiều so với mặt bằng chung.
Thì người dân nên tuyệt đối thận trọng.
Các đối tượng phạm tội.
Thì là sử dụng khai thác tối đa cái không gian mạng.
Để mà.
Ơ.
Rồi đưa ra các thông tin, đưa ra các cái không có thật.
Cùng một phần là do cái người dân.
Người có nhu cầu đầu tư.
Nhưng lại không có thể tiếp cận được các cái dự án.
Hoặc tiếp cận các thông tin liên quan dự án.
Và công an thành phố cũng đã có kế hoạch là đấu tranh.
Tiếp tục là đấu tranh quyết liệt hơn.
Xử lý nghiêm hơn đối với hành vi.
Mà lợi dụng cái không gian mạng.
Đưa tin sai sự thật.
Để bán quảng cáo ăn đất nhà, đất nền.
Đối với đất nền.
Thủ đoạn chủ yếu của các đối tượng.
Là lập các dự án ma.
Tự tạo bản đồ, chia lô.
Có cảnh quan trên giấy bắt mắt.
Rồi quảng bá rầm rộ bằng nhiều phương thức.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Công ty Trường Tiền Holding.
Và công ty Gold Garden.
Vẽ lên dự án không có thật.
Trên đất công ở khu dân cư Tam Phước.
Diện tích 3,1 hectare.
Thuộc tờ bản đồ số 71, thửa 35.
Tại phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của khách hàng.
Vụ án này liên quan đến.
Sai phạm của nhiều người.
Và đến nay, cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý.
Để không bỏ lọt tội phạm.
Cái hợp đồng hợp tác đầu tư.
Và bên cạnh đó là những cái biên bản cam kết.
Và dựa vào đó.
Kèm theo nữa là gì?
Đối tượng Lê Khánh Trình và Khiếu Xuân Khương.
Một cái đó là đánh vào lòng tham của con người.
Là lãi suất cao.
Có thể dao động là 3% đến 5%.
Trên một tháng.
Để dựa vào đó để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người nhân dân.
Đất này là không phải là đất ở.
Không phải đất dự án.
Chưa có sự đồng ý của cơ quan có thẩm quyền.
Để cho phép là phân lô bán nền.
Thế nhưng mà đã nhận tiền của người dân.
Với những cái hứa hẹn.
Mà gần như là không thể nào thực hiện được.
Đồng thời là còn một tình tiết.
Là làm giả hồ sơ về mặt công chứng để tạo niềm tin.
Thì với những hành vi này.
Thì nó đã có dấu hiệu của cái tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Vẽ dự án ma.
Rồi lừa bán chiếm đoạt tài sản.
Của các công ty bất động sản.
Chủ yếu dựa vào sự cả tin chủ quan của người mua.
Do đó, người dân cần phải tỉnh táo.
Tìm hiểu kỹ pháp lý về dự án.
Cũng như doanh nghiệp bất động sản.
Trước khi thực hiện các giao dịch.
Cần có sự tìm hiểu đầy đủ hơn.
Cơ quan chức năng.
Về các cái tính pháp lý của dự án.
Cũng như là các cái thông tin tiếp cận.
Ở những cái nguồn thông tin chính thức.
Cái cơ quan.
Chức năng ví dụ viên.
Sở Tài nguyên Môi trường.
Sở Xây dựng về các dự án.
Về vấn đề này thì cơ quan này.
Cảnh sát điều tra cũng đã có kế hoạch.
Triển khai và thực hiện nghiêm sự.
Nắm tình hình và xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi.
Mà lợi dụng cái không gian mạng.
Để đưa chào bán.
Cái dự án là không có thật.
Thời gian vừa qua, trên khắp cả nước.
Cơ quan chức năng đã phát hiện và xử lý.
Rất nhiều vụ lừa đảo liên quan.
Hoạt động mua bán bất động sản.
Và sau Tết, thị trường bất động sản.
Sẽ tiếp tục sôi động.
Để tránh rủi ro cho nhà đầu tư.
Cũng như người dân.
Thì các cơ quan quản lý.
Cần có những biện pháp quyết liệt hơn.
Để ngăn chặn những vụ lừa đảo.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của Thành phố Hôm nay.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.